Theo Bộ Công Thương, 7 tháng qua, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước tính đạt 145 tỷ đô la Mỹ.
Xuất siêu 1,8 tỷ đô la Mỹ, thấp hơn mức xuất siêu 2,6 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm ngoái.
Cụ thể, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu tháng 7 ước tính đạt 22,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,5% so với tháng trước.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt gần 7 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,4.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài, kể cả dầu thô, đạt trên 15,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,9.
Một số mặt hàng xuất khẩu trong tháng 7 có kim ngạch tăng so với tháng trước.
Như hàng dệt may, máy móc thiết bị, dụng cụ phụ tùng, điện tử, máy tính và linh kiện, giày dép.